Còn trên sông Đồng Nai, đoạn gần khu vực Cù Lao 3C thuộc địa phận phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Chị Nguyễn Thị Hương sinh năm 1991, trú thành phố Biên Hòa, cùng với nhóm người thân sau khi đi lễ về thì đi thuyền trở về lại bến đò xưa.
Trong lúc đi về, thuyền chở chị Hương va chạm với một thuyền chở hàng khiến thuyền bị lật, 12 người trên thuyền bị rơi xuống sông.
Hậu quả chị Hương bị đuối nước dẫn đến tử vong.
Lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường, phối hợp tổ chức tìm kiếm các nạn nhân, điều tra làm rõ nguyên nhân.